Số liệu có đúng hay không là cũng là một câu chuyện. Cho chúng tôi phải đảm bảo vừa chất lượng hoạt động liên tục nhưng mà số liệu phải chính xác. Sự vào cuộc của Công ty Tư vấn và Phát triển Kỹ thuật Tài nguyên nước trong nghiên cứu và ứng dụng các thiết bị quan trắc tự động.
Đã phần nào cho thấy tính hiệu quả trong việc khối tư nhân tham gia vào ngành khí tượng thủy văn.
Đây cũng là tính tất yếu và cần thiết nhằm nâng cao chất lượng dự báo của ngành trong bối cảnh hiện nay.
Khi mà các cái công ty tham gia vào trong cái lĩnh vực khí tượng thủy văn thì nó sẽ tạo nên một cái sân chơi.
Một cái thị trường.
Về trong cái lĩnh vực khí tượng thủy văn thì rõ ràng khi mà cái nhu cầu của xã hội ngày càng nhiều.
Đối với các sản phẩm khí tượng thủy văn, các công ty đầu tư vào nhiều hơn thì sẽ thu hút.
Một cái nguồn lực lượng lao động chất lượng cao trong cái ngành khí tượng thủy văn này.
Và với những lý do như vậy thì nó sẽ thúc đẩy toàn bộ cái ngành khí tượng thủy văn.
Biến đổi khí hậu đang ngày càng diễn biến khó lường với những hình thái thời tiết dị thường xuất hiện.
Hơn. Sự chung tay của khối tư nhân đồng hành với nhà nước sẽ mang lại tính tự chủ về mặt công nghệ.
Tự động hóa, qua đó giúp nâng cao chất lượng dự báo trong bối cảnh hiện nay.